Hà Nội có số ca mắc mới kỷ lục, thành lập tổ hỗ trợ theo dõi người mắc COVID-19 tại nhà.
Thành phố Hồ Chí Minh lên kế hoạch đón năm mới 2022 theo cấp độ dịch.
Bộ Y tế tăng cường kiểm tra chất lượng thuốc điều trị covid mười chín.
Mỹ ghi nhận ca tử vong đầu tiên vì biến thể Omicron.
Bất chấp Omicron, Anh không thắt chặt biện pháp chống dịch dịp Giáng sinh. Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức khỏe đời sống. Thưa quý vị, những ngày gần đây,
Hà Nội liên tiếp ghi nhận ca mắc mới tăng vọt, đặc biệt những ngày vừa qua, Hà Nội ghi nhận số ca mắc mới lập kỷ lục lên đến hơn 1.600 ca.
Trước tình hình đó, thành phố đã gấp rút triển khai các biện pháp ứng phó, đặc biệt là thành lập tổ hỗ trợ theo dõi người mắc COVID-19 tại nhà.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội tối ngày 20 tháng 12 vừa qua đã ghi nhận 1.641 ca COVID-19 trong 24 giờ, cao nhất từ trước tới nay.
thành phố lập tổ hỗ trợ
Tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Bộ Y tế công bố Hà Nội 1.612 ca nhiễm mới, không ca tử vong.
Như vậy, một số ca chưa được cấp mã số bệnh nhân, chưa có số liệu thống kê số ca đang điều trị và số ca nặng tính đến 19 giờ hôm nay.
Trong số ca nhiễm hôm nay có 406 ca cộng đồng, 1.021 ca ở khu cách ly và 214 ca ở khu phong tỏa.
Như vậy, số nhiễm cộng đồng giảm 94 ca so với hôm qua, phân bố tại 21 quận huyện, trong đó cao nhất ở Ba Đình với 90 ca.
Đống Đa 66 ca, Long Biên 52 ca.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, số ca nhiễm ngày càng tăng, Hà Nội nâng cao năng lực điều trị F tại nhà.
Trong chỉ thị tăng cường các biện pháp phòng chống dịch, Ủy ban nhân dân quận huyện thị xã chủ động xây dựng kịch bản, phương án.
Ở mức cao hơn để sẵn sàng đáp ứng với các tình huống dịch covid mười chín.
Cập nhật đầy đủ danh sách F điều trị tại nhà, đảm bảo cấp phát thuốc theo phát đồ điều trị.
Địa phương cũng hướng dẫn đầy đủ quy trình cách ly, điều trị, xét nghiệm đối với người bệnh trong vòng 24 giờ đầu tiên khi phát hiện ca nhiễm.
Địa phương lập tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà với lực lượng thanh niên là nồng cốt.
Nhiệm vụ tổ là tiếp nhận thông tin từ người nhiễm covid mười chín tại nhà, cập nhật vào hệ thống phần mềm quản lý f.
Lấy mẫu xét nghiệm, hướng dẫn các biện pháp cách ly tại nhà, ghi chép các thông tin và khi có những dấu hiệu bất thường về sức khỏe của người cách ly.
Thì thông báo ngay cho cán bộ trạm y tế.
Tổ covid 19 cộng đồng đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng đối tượng, lập danh sách người trên 50 tuổi, người có bệnh lý nền, phụ nữ trong thời kỳ mang thai, người chống chỉ định chưa được tiêm vaccine để quản lý tiêm.
Hà Nội phấn đấu hoàn thành tiêm mũi hai cho người từ 18 tuổi trở lên, chậm nhất trước ngày 31 tháng 12.
Hoàn thành tiêm mũi hai cho người từ 12 đến 18 tuổi trước ngày 31 tháng 11 năm 2021.
Hoàn thành tiêm mũi bổ sung cho người từ 18 tuổi trở lên trước thời hạn này.
Quý vị thân mến, chỉ còn ít ngày nữa thôi là kết thúc một năm 2021 đầy biến động.
Thời điểm này, nhiều tỉnh thành tại Việt Nam đã bắt đầu lên kế hoạch đón năm mới.
2022, Thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa có kế hoạch đón năm mới tùy theo tình hình dịch trên địa bàn với hai kịch bản cụ thể.
Mới đây, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Võ Văn Hoan vừa ký ban hành kế hoạch tổ chức các hoạt động đón chào năm mới 2022 với hai phương án theo từng cấp độ dịch.
thành phố đã dự kiến hai kế hoạch đón chào năm mới hai nghìn hai mươi hai với hai phương án theo tận cấp độ dịch

Kịch bản đầu tiên là nếu dịch đạt cấp độ 1 và 2, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức đón chào năm mới tại công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh, đường Nguyễn Huệ và đường Lê Duẩn.
Còn kịch bản thứ hai, nếu dịch đạt cấp độ 3 và 4, các sự kiện sẽ hạn chế hoặc tạm dừng.
Theo đó, nếu dịch đạt cấp độ 1 và cấp 2, tp hcm sẽ tổ chức chương trình chào đón năm mới đêm ngày 31 tháng mười hai.
Tại công viên tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh, đường Nguyễn Huệ và đường Lê Duẩn.
Từ đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa tới Pasteur quận một.
Các tuyến đường khác ở trung tâm thành phố cũng được trang trí ánh sáng nghệ thuật.
Bên cạnh đó, thành phố Thủ Đức, quận 12, Tân Phú, Bình Tân, Bình Chánh và huyện Hóc Môn, Củ Chi, Nhà Bè, Cần Giờ.
Cũng sẽ tổ chức các chương trình biểu diễn nghệ thuật đón chào năm mới vào đêm ngày 31 tháng 12 năm 2021 và ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Thành đoàn tp hcm tổ chức các hoạt động và biểu diễn văn nghệ đón chào năm mới 2022.
Tại nhà văn hóa thanh niên, các trường đại học, cao đẳng.
Trung cấp chuyên nghiệp, ký túc xá.
Ban quản lý các khu chế xuất và khu công nghiệp tp hcm cũng sẽ tổ chức các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Vào đêm ngày 31 tháng 12 năm 2021 và ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Ngoài ra, thành phố còn tổ chức các hoạt động thể thao đón chào năm mới 2022.
Như giải Marathon tp hcm lần thứ 9 năm 2022 tại quận 7.
Giải đua xe đạp phong trào trên tuyến đường Mai Chí Thọ, liên hoan võ thuật, v v.
Nếu dịch đạt cấp độ 3 và 4, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu.
Các sở ban ngành đoàn thể và thành phố Thủ Đức, các quận huyện xây dựng kế hoạch tổ chức.
Chủ động giảm quy mô hoặc tạm dừng tổ chức các sự kiện, điều chỉnh các phương án.
Phòng chống dịch covid mười chín theo từng cấp độ dịch.
Ủy ban nhân dân tp hcm yêu cầu các địa phương, sở ngành đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong thời gian diễn ra các chương trình phù hợp theo từng cấp độ dịch.
Đảm bảo nguyên tắc 5K, thực hiện khoanh vùng, phân luồng di chuyển kiểm tra.
Và kiểm soát số lượng người tham dự.
Giao công an thành phố phối hợp, hỗ trợ lực lượng thanh niên xung phong chốt chặn.
Không cho phương tiện lưu thông vào đường Lê Duẩn, đoạn từ đường Baxter đến Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Để triển khai thi công, tổ chức chương trình đón chào năm mới 2022.
Và hướng dẫn di chuyển theo lộ trình khác, bắt đầu từ ngày 25 tháng 12 năm 2021.
Đến hết ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Tình hình dịch COVID-19 hiện nay đang diễn biến hết sức phức tạp.
Để đảm bảo an toàn cho người sử dụng, đồng thời đảm bảo.
Việc cung ứng đủ thuốc chất lượng, an toàn, hiệu quả phục vụ cho hoạt động khám chữa bệnh.
Cục Quản lý Dược đã đề nghị tăng cường kiểm tra, giám sát chất lượng thuốc trên thị trường.
Trong giai đoạn dịch COVID-19.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố.
Viện Kiểm nghiệm thuốc Trung ương, Viện Kiểm nghiệm thuốc tp hcm đề nghị tăng cường kiểm tra, giám sát chất lượng thuốc.
Theo Cục Quản lý Dược, dịch Covid 19 đang diễn biến phức tạp.
Để ứng phó linh hoạt trong điều kiện bệnh nhân covid mười chín.
Bộ Y tế đang tiếp tục xem xét, phê duyệt các thuốc và phác đồ điều trị.
Nhằm đáp ứng kịp thời nhu cầu phòng chống dịch.
Cục đề nghị các sở y tế chú trọng chỉ đạo trung tâm kiểm nghiệm, thanh tra sở y tế.
Tăng cường hoạt động kiểm tra hậu mãi, lấy mẫu kiểm tra giám sát chất lượng thuốc.
Sử dụng điều trị cho bệnh nhân covid mười chín tại các cơ sở sản xuất, phân phối.
Và cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn.
Cục Quản lý Dược đề nghị Viện Kiểm nghiệm thuốc Trung ương, Viện Kiểm nghiệm thuốc tp hcm.
Xây dựng kế hoạch tăng cường việc lấy mẫu kiểm tra chất lượng thuốc lưu hành trên thị trường.
Chú trọng việc lấy mẫu đối với các thuốc thuộc danh mục thuốc kháng virus.
Trong điều trị COVID-19, bao gồm các thuốc chứa hoạt chất Monopiravir, Favipiravir, Remdesivir.
Sử dụng trong các chương trình nghiên cứu, thử thuốc trên lâm sàng trong điều trị covid mười chín.
Theo các phác đồ của Bộ Y tế phê duyệt.
Riêng đối với thuốc Monupiravir, Bộ Y tế cho biết từ giữa tháng 8 đến nay.
Đã phân bổ 300 liều cho 46 địa phương, triển khai chương trình sử dụng thuốc có kiểm soát thuốc này.
Với f thể nhẹ tại cộng đồng.
Nhiều địa phương như Hà Nội, Tp hcm đưa Monopiravir vào gói thuốc C.
Áp dụng với bệnh nhân covid mười chín điều trị tại nhà từ mười 8 tuổi trở lên.
Cục Quản lý Dược đề nghị phải xử lý nghiêm hành vi vi phạm trong sản xuất kinh doanh.
Lưu hành thuốc điều trị COVID-19 và thuốc có dược chất Monupiravir nói riêng.
Vì ảnh hưởng lớn đến công tác phòng, điều trị bệnh.
Monupiravir là thuốc kháng virus, hiện được Bộ Y tế cấp phát miễn phí cho F điều trị tại nhà.
Thuốc hiện đang trong quá trình thử nghiệm, chưa được bán trên thị trường.
Hiện nay, nhiều tỉnh thành đã bắt đầu triển khai tiêm vaccine mũi 3 phòng COVID-19.
Để tăng kháng thể phòng bệnh, đặc biệt trước biến thể mới Omicron.
Nhiều người thắc mắc sau khi tiêm vaccine mũi 3 sẽ gặp phải phản ứng như thế nào?
Có xảy ra phản ứng nặng không?
Để giải đáp được những thắc mắc đó, mời quý vị theo dõi.
Thông tin chi tiết ngay sau đây.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Huy Luân, trưởng đơn vị tiêm thể Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm cho biết.
Kháng thể sau tiêm vaccine covid mười chín sẽ giảm dần sau 3 đến 6 tháng.
Mũi ba giúp tăng mức độ bảo vệ, tăng kháng thể phòng bệnh, đặc biệt trước biến thể mới Omicron.
Bác sĩ Luân cho biết, ở người trưởng thành, các phản ứng nặng sau tiêm thể như phản vệ.
Dị ứng thường xảy ra sau khi tiêm mũi một vaccine covid mười chín.
Người tiêm mũi ba sẽ không gặp phải các phản ứng nặng này.
Nhưng có thể gặp các tác dụng phụ như ở mũi một hay mũi hai.
Theo đó, phản ứng thường gặp có thể xảy ra sau tiêm như đau tại vùng tiêm.
Sưng, mệt mỏi, đau đầu, đau cơ, đau khớp, ớn lạnh, sốt nhẹ.
Sưng hạch vùng nách thường gặp hơn sau tiêm mũi hai.
Đây là những phản ứng thông thường và sẽ hết sau 1 đến 2 ngày.
Đối với các phản ứng này, nên hạn chế cử động mạnh vùng tiêm để giảm bớt triệu chứng thể.
Không nên bôi, chườm, đắp bất cứ thứ gì như lá cây, dầu gió, trứng gà vào chỗ sưng đau.
Có thể dùng thuốc hạ sốt để uống khi sốt hoặc để giảm đau.
Các phản ứng sau tiêm thường xuất hiện trong vòng 30 phút hoặc 24 giờ sau tiêm.
Một số trường hợp có thể kéo dài 72 giờ.
Nhìn thể, người lớn tuổi ít bị ảnh hưởng bởi các tác dụng phụ khi tiêm mũi ba của Pfizer hay Moderna.
Hơn so với những người từ 18 đến 64 tuổi.
Bên cạnh đó cần theo dõi triệu chứng sau tiêm ít xảy ra do viêm cơ tim như tức ngực, khó thở, đánh trống ngực.
Hay các triệu chứng của giảm tiểu cầu huyết khối miễn dịch như nhức đầu, đau bụng.
Khó thở mình mờ, co giật.
Khi xuất hiện các triệu chứng trên, cần thông báo ngay cho cơ quan y tế.
Sau tiêm vaccine covid mười chín nên ăn uống đầy đủ các nhóm chất đạm protein.
Nghỉ ngơi, uống nhiều nước, trái cây, tránh hoạt động mạnh quá mức, không tập luyện nặng.
Đó là một người đàn ông ngoài 50 tuổi chưa tiêm phòng, sống tại hạt Harris, bang Texas.
Thông tin trên được đưa ra trong bối cảnh giới chức y tế Mỹ cùng ngày cho biết.
Biến thể siêu lây nhiễm Omicron hiện đã trở thành biến thể chủ đạo lây lan dịch COVID-19 tại Mỹ.
Nguyên nhân gây ra 73,2% số ca nhiễm mới trong tuần vừa qua.
Theo Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ CDC, tỷ lệ trên cao hơn rất nhiều so với tuần trước đó.
Khi Omicron chỉ chiếm 12,6% số ca nhiễm mới tại Mỹ.
Đáng chú ý là tại vùng Pacific Northwest và nhiều nơi ở miền Nam và Trung Tây.
Omicron đã gây ra hơn 90% số ca nhiễm mới trong tuần qua.
Thị trưởng thủ đô Washington.
Muriel Bowser đã ban bố tình trạng khẩn cấp tại Washington vì số ca nhiễm tăng mạnh.
Đồng thời khôi phục biện pháp phòng dịch như bắt buộc đeo khẩu trang tại các địa điểm trong nhà trên phạm vi toàn thành phố.
Ngoài ra, bà cũng lưu ý rằng thủ đô Washington sẽ triển khai nhiệm vụ đối với chính quyền địa phương.
Về việc thực thi biện pháp tiêm chủng bắt buộc đối với những người lao động trong thành phố.
Bao gồm việc tiêm mũi vaccine tăng cường, đồng thời sẽ mở rộng xét nghiệm và các địa điểm tiêm chủng trên toàn thành phố.
Trên khắp nước Mỹ, các bệnh viện sắp quá tải, các trung tâm xét nghiệm chứng kiến những dòng người xếp hàng chờ đến lượt.
Và hàng loạt sự kiện thể thao và giải trí đã phải hủy, hoãn.
Các chuyên gia y tế cho biết biến thể Omicron có khả năng lây lan nhanh chóng và gây rủi ro lớn nhất đối với những người chưa tiêm phòng ngừa COVID-19.
Liên quan tới tình hình COVID-19 tại Anh, liên tiếp những ngày gần đây, nước này công bố tình trạng khẩn cấp khi số ca mắc mới đạt kỷ lục.
Đặc biệt là số ca mắc mới do biến thể Omicron gây ra.
Tuy vậy, Thủ tướng Anh Boris Johnson tuyên bố sẽ liên tục xem xét tình hình dịch bệnh, nhưng không đưa ra thêm biện pháp chống dịch nào vào dịp Giáng sinh.
Thủ tướng Johnson cho biết Anh sẽ không tăng cường các hạn chế nhằm ngăn biến thể Omicron lan rộng trong lễ Giáng sinh.
Tuy nhiên, ông khẳng định diễn biến dịch bệnh sẽ được theo dõi sát sao từng giờ.
Ông Johnson cho biết thêm, Anh vẫn chuẩn bị cho trường hợp phải tăng cường hành động.
Để bảo vệ sức khỏe cộng đồng cũng như dịch vụ y tế quốc gia.
Chúng tôi sẽ không ngần ngại thực hiện hành động đó. Chúng tôi đang xem xét mọi thứ nhằm kiểm soát Omicron và sẽ không loại trừ bất kỳ yếu tố nào.
Cùng ngày, Hoàng gia Anh cho biết nữ hoàng Elizabeth đệ nhị sẽ hủy chuyến đi truyền thống tới dinh thự Sandringham vào dịp Giáng sinh vì lo ngại dịch COVID-19.
Thay vào đó, bà dự định tổ chức cuộc gặp mặt gia đình tại lâu đài Windsor ở London.
Tất cả hoạt động của hoàng gia trong dịp lễ đều sẽ tuân thủ những biện pháp phòng ngừa dịch bệnh phù hợp.
Anh hiện là một trong những nước châu Âu bị ảnh hưởng nhiều nhất bởi đại dịch, đặc biệt là biến thể Omicron.
Trong tuần qua, tỷ lệ ca nhiễm hàng ngày ở quốc gia này liên tục lập kỷ lục buồn.
Riêng ngày 20 tháng 12, Anh báo cáo có 91.743 ca mắc COVID-19 mới trong bối cảnh biến thể Omicron lây lan mạnh.
Thủ đô London là nơi có số ca bệnh cao nhất cả nước, tỷ lệ nhập viện ở khu vực này cũng tăng.
Kể từ đầu dịch Covid-19 đến nay, Anh đã ghi nhận tổng cộng 11.361.387 ca bệnh.
Trong đó có 147.218 người chết.
Về biến thể Omicron, mới đây, Tổng Giám đốc của WHO đã tuyên bố về mức độ lây nhiễm của biến thể này.
Kể cả trên những người đã tiêm vaccine hoặc khỏi bệnh COVID-19 trước đó.
Theo ông, biến thể Omicron lây nhanh hơn đáng kể so với biến thể Delta.
Và những người đã tiêm phòng vaccine hoặc hồi phục sau khi mắc COVID-19 nhiều khả năng nhiễm hoặc tái nhiễm.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus tuyên bố biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Lây lan nhanh hơn biến thể Delta và đang gây bệnh cho những người đã tiêm vaccine hoặc đã hồi phục sau khi mắc COVID-19.
Phát biểu họp báo với phóng viên tại trụ sở của WHO ở Geneva, Tổng giám đốc Tedros Adhanom Ghebreyesus nêu rõ.
Có bằng chứng nhất quán cho thấy biến thể Omicron lây lan nhanh hơn đáng kể so với biến thể Delta.
Những người đã tiêm phòng vaccine hoặc hồi phục sau khi mắc covid mười chín nhiều khả năng nhiễm hoặc tái nhiễm.
Ngoài ra, người đứng đầu WHO cũng khẳng định năm 2022 phải là năm chúng ta kết thúc đại dịch.
Trước đó vào ngày 26 tháng 11, WHO đã đưa Omicron vào danh sách các biến thể đáng lo ngại của virus SARS-CoV-2 sau khi phát hiện biến thể này.
Tuy nhiên, hiện tại cơ chế lây lan cũng như mức độ nghiêm trọng của các ca nhiễm biến thể này vẫn chưa được xác định rõ.
Giữa lúc làn sóng dịch bệnh do biến thể Omicron bùng phát, Ngoại trưởng Canada Melanie Joly thông báo mắc COVID-19.
Nơi này đang gấp rút triển khai các biện pháp để ứng phó với biến thể mới trước nguy cơ hệ thống y tế sẽ quá tải.
Ngoại trưởng Melanie Jolie mới đây đã cho biết: "Tôi đã xét nghiệm nhanh và có kết quả dương tính COVID-19."
Theo các hướng dẫn về y tế cộng đồng, tôi đã tự cách ly và sẽ làm việc trực tuyến.
Tôi sẽ cách ly trong vài ngày cho đến khi nhận kết quả xét nghiệm PCR.
Bà Jolie, 42 tuổi, được bổ nhiệm làm ngoại trưởng hồi tháng 10 và là một trong những chính trị gia cấp cao nhất của Canada bị mắc COVID-19.
Làn sóng COVID-19 đang có xu hướng bùng phát trở lại với sự lây lan của biến chủng Omicron mới.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau tuần trước cảnh báo số ca nhiễm mắc biến chủng Omicron tăng đột biến là tín hiệu đáng sợ.
Trong khi một quan chức y tế hàng đầu của Canada cho rằng hệ thống y tế nước này có thể sớm bị quá tải.
Quebec, tỉnh đông nhất thứ hai của Canada.
Đã yêu cầu các quán bar, phòng gym và sòng bạc đóng cửa vào ngày 20 tháng 12 và chỉ cho phép người dân làm việc tại nhà.
Lãnh đạo cơ quan y tế Quebec Christian Duff cho biết tỉnh này đã ghi nhận kỷ lục 4.500 ca mắc COVID-19 mỗi ngày.
Đồng thời cảnh báo tình trạng tồi tệ hơn vẫn chưa xảy ra.
Ông Duff kêu gọi người dân Quebec hạn chế tụ tập khi dịp lễ Giáng sinh và đón năm mới tới gần.
Các biện pháp hạn chế mới có hiệu lực từ 5 giờ chiều ngày
ông duff cho biết hầu hết các trường học sẽ đóng cửa vào ngày hai mươi tháng mười hai
Các trường học sẽ đóng cửa ngay lập tức cho đến ngày 10 tháng 1.
Trong khi các nhà hàng sẽ chỉ mở cửa từ 5 giờ chiều đến 10 giờ tối.
Và tất cả các sự kiện thể thao sẽ diễn ra mà không có khán giả.
Giới chức y tế Canada cảnh báo số ca COVID-19 tại nước này có thể tăng nhanh trong những ngày tới.
Do sự lây lan của biến thể Omicron.
Thưa quý vị, trong cuộc chiến chống virus SARS-CoV-2, hệ miễn dịch của con người có một vũ khí nòng cốt chính là kháng thể.
Vậy hệ miễn dịch của con người bài binh bố trận.
Chống COVID-19 như thế nào?
Mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Các protein hình chữ Y đã trở thành tâm điểm chú ý hàng đầu.
Bởi các vaccine ngừa covid mười chín hiện nay không sản xuất được đủ lượng kháng thể cần thiết.
Để chống lại biến thể Omicron so với các chủng virus trước đó.
Được huấn luyện nhờ vaccine và cả sự lây nhiễm.
Các kháng thể bám vào protein gai trên bề mặt của SARS-CoV-2.
Ngăn nó xâm nhập vào tế bào và gây bệnh.
Dù vậy, kháng thể không phải vũ khí diệt virus duy nhất trong cơ thể người.
Trên thực tế có một phản ứng phối hợp và tinh vi thật sự tuyệt vời.
Nếu nhìn từ quan điểm tiến hóa.
Chỉ trong vài phút và vài giờ sau khi virus đầu tiên xâm nhập tế bào.
Các protein tín hiệu sẽ phát cảnh báo.
Để triệu tập các chiến binh của hệ thống miễn dịch tự nhiên.
Nếu những kẻ xâm lược vẫn chưa bị đánh bại.
Hệ miễn dịch thích nghi sẽ vào cuộc.
Vài ngày sau khi nhiễm virus, các tế bào B khéo léo đương đầu với kẻ thù.
Và bơm ra kháng thể.
Vaccine cũng huấn luyện cho tế bào B.
Chủ yếu nằm bên trong các hạch bạch huyết ở nách.
Gần điểm tiêm trên cánh tay, sẵn sàng chiến đấu.
Đối tác then chốt của tế bào B là tế bào T.
Chúng phân chia thành hai nhóm, yểm trợ và sát thủ.
Do protein gai đột biến cao độ.
Biến thể Omicron dễ dàng tránh né hệ miễn dịch.
Bằng cách trung hòa các kháng thể do vaccine tạo ra.
Tin xấu là nó khiến người nhiễm dễ có triệu chứng.
Tin tốt là các tế bào T gần như không dễ bị đánh lừa.
Chúng có kính chiếu yêu nhằm vào các tế bào nhiễm virus.
Và có thể tìm kiếm các bộ phận cấu thành của virus.
Trong chu kỳ nhân lên.
Các tế bào T rất giỏi nhận biết các dấu hiệu của kẻ thù.
Mà chúng từng chạm trán trước đó.
Kể cả khi virus có ngụy trang giỏi cỡ nào.
Và đã qua mặt được các kháng thể.
Tùy thuộc vào tốc độ phản ứng, một người đã tiêm ngừa covid mười chín.
Có thể bị nhiễm đột phá nhưng chỉ ở thể nhẹ.
Giống như cảm cúm thông thường chứ không trở nặng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Trong thời điểm hiện tại, quý vị hãy chú ý tuân thủ quy định 5K.
Và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Để đảm bảo sức khỏe trong giai đoạn này.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi những tin tức trên kênh Sức khỏe đời sống.
Còn bây giờ, xin chào.